Khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 5, một vụ lật ghe xảy ra trên sông Thu Bồn đã làm cho 5 người mất tích.
Ngay khi nhận được tin báo, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam huy động tối đa lực lượng chuyên môn, tập trung tìm kiếm cứu hộ các nạn nhân còn đang mất tích.
Ngay khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng đã huy động hơn 100 cán bộ, chiến sĩ của lực lượng quân sự, công an.
Biên phòng tỉnh Quảng Nam và địa phương cùng người dân khẩn trương tìm kiếm những nạn nhân trong vụ lật ghe trên sông Thu Bồn.
Lúc chiều thì nhận được lệnh của thủ trưởng đơn vị thì anh em cũng xác định đây là một nhiệm vụ rất là quan trọng.
Thì coi người dân cũng như là người thân của mình. Thì đến khi nào là chúng tôi tìm lại được thì chúng tôi mới cảm thấy là nó thanh thản cũng như là đem lại cái sự ấm lòng cho người dân.
Từ chiều và đêm qua, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tích cực tìm kiếm nạn nhân đang mất tích.
Để hạn chế thấp nhất việc cuốn người ra biển.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể hai nạn nhân trong số 5 nạn nhân mất tích.
Vấn đề là phải khẩn trương xác định được chính xác cái khu vực mà bị nạn.
Đồng thời có cái phương án tính toán để ngăn chặn sao cho hạn chế thấp nhất.
Cái việc là triều đang rút xuống thì sẽ cuốn người ra Cửa Đại.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Trong sáng nay, các cơ quan chức năng đã tiếp tục huy động thêm lực lượng, phương tiện.
Đồng thời mở rộng khu vực tìm kiếm để sớm tìm được ba nạn nhân đang còn mất tích trong vụ lật ghe này.